Vào đêm ngày 7 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông vô cùng nghiêm trọng đã được ghi nhận trên đường tỉnh 753, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể, hai chiếc xe máy liên tiếp tông vào xe tải khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, một nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ khá cao nên khi phát hiện chiếc xe tải lưu thông cùng chiều đã không làm chủ được tay lái, bất ngờ tông thẳng vào hông bên trái của xe tải.
Chưa đầy vài phút sau, một chiếc xe máy khác lại được một nam công nhân trên đường đi làm về điều khiển vì không chú ý quan sát đã tông thẳng vào đuôi chiếc xe tải đang gặp nạn trên đường.
Vụ tai nạn khiến hai nam thanh niên điều khiển xe máy tử vong trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.